Lãnh sự quán Nga tại thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức đưa 182 công dân Nga về nước trên chuyến bay của hãng hàng không Siberia Airlines xuất phát từ sân bay Cam Ranh đi Novosibirsk, Nga.
Đây là những công dân Nga bị kẹt lại Việt Nam sau khi dịch COVID-19 bùng phát. Các hãng hàng không quốc tế tạm ngừng đường bay giữa Việt Nam và Nga.
Hiện tại trên cả nước có hơn 1.300 người Nga còn kẹt lại. Dự kiến vào tháng 5, hãng hàng không Siberia Airlines sẽ tiếp tục tổ chức thêm một chuyến bay đưa công dân Nga từ Cam Ranh đi Vladivostok, Nga.